Thưa quý vị, những ngày vừa qua tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên đã có mưa to đến rất to, gây lũ, ngập lụt, sạt lở đất cục bộ tại một số địa phương ở Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, làm một số người bị chết, mất tích.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, ba ngư dân ở huyện Bình Sơn cũng đã bị lũ cuốn mất tích ở trên biển. Vụ việc này xảy ra vào khoảng 4 giờ 20 phút sáng ngày 24 tháng 10. Ba ngư dân bị lũ cuốn mất tích trên biển gồm Nguyễn Thái sinh năm 1996, Nguyễn Tấn Nô sinh năm 2007 và Bùi Đức Sự sinh năm 2007, thường trú tại thôn Mỹ Tân, xã Bình Chánh, trèo thúng ra khu vực thuyền ở xã Bình Thạnh để kiểm tra tàu cá của gia đình.
Đang neo đậu thì bất ngờ bị nước lũ cuốn trôi ra biển mất tích. Hiện đồn biên phòng Bình Thạnh.
Đang phối hợp với chính quyền địa phương và bà con ngư dân nỗ lực tìm kiếm ba ngư dân xã Bình Chánh. Đến trưa nay vẫn chưa tìm thấy tung tích của ba ngư dân này.
Trong khi đó, vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với quần chúng nhân dân.
Tìm thấy thi thể người bị đuối nước ở sông Phước Giang, đoạn qua xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành.
Nạn nhân là ông Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1980 ở khu vực Soi Dâu, xã Hành Dũng.
Vào sáng ngày 23 tháng 10, khi đang ra phía sau vườn nhà sát sông Phước Danh, do bất cẩn đã bị nước lũ cuốn trôi mất tích.
Tuy nhiên, do mưa liên tục, nước ở sông Phước Giang dâng cao khiến cho công tác tìm kiếm nạn nhân trong ngày hôm qua gặp.